Trong thời gian gần đây, trên khu vực đường Lê Trọng Tấn, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và các khu đô thị chung quanh đã xuất hiện việc đổ trộm phế thải xây dựng, rác thải sinh hoạt.
Không chỉ gây ra khung cảnh nhếch nhác, hành động này còn ảnh hưởng lớn đến vệ sinh môi trường đô thị.
Và tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh cho người dân.
Dọc đường Lê Trọng Tấn, cứ cách khoảng vài chục mét lại xuất hiện một gò đất đá, gạch vụn.
Bao tải đựng rác chất chồng lên nhau.
Thậm chí sau một thời gian, ngoài vật liệu xây dựng, có điểm còn trở thành nơi tập kết tự phát của cả rác thải sinh hoạt.
Theo phản ánh của người dân, hiện tượng này xảy ra là do một số đối tượng lợi dụng thời điểm vắng người.
Hoặc khi trời tối, chở những bao đựng rác, phế thải xây dựng từ các công trình tới đổ trộm.
Dù có được dọn dẹp đi chăng nữa thì chỉ sau một đêm là hàng chục bao tải gạch đá, vật liệu xây dựng.
Bàn ghế cũ hỏng và rác thải lại xuất hiện.
Phải 6 năm, 6 năm rồi, cứ trận đổ trận đông người ta đi cả ô tô đến người ta đổ.
Vẫn đợi không cấy được, mà khi cấy kia nó ô nhiễm môi trường rồi là nó có sâu bọ nó vào ruộng lúa.
Tại khu đô thị Văn Phú thuộc phường Phú La, quận Hà Đông, một bãi rác thải sinh hoạt.
Phế thải xây dựng với quy mô lớn đã hình thành trong khoảng thời gian dài.
Dù cách đó chỉ vài bước chân là tấm băng rôn của Ủy ban Nhân dân phường về việc cấm đổ vật liệu.
Rác sinh hoạt tại khu vực này.
Trước khi bãi phế thải hình thành, đây vốn là nơi người dân trên địa bàn phường.
Hay tới để tập thể dục và chơi thể thao.
Tuy nhiên hiện tại.
Diện tích đó lại bị thay thế bằng bãi rác tạm như thế này.
Điều này đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt.
Cũng như vệ sinh môi trường của nhân dân sống tại đây.
Điểm tập kết tập trung cái phế thải xây dựng trên địa bàn phường là không có cái điểm tập kết.
Các hộ xây dựng là phải ký hợp đồng vận chuyển phế thải xây dựng với bên môi trường đô thị.
Tuy nhiên là nhiều hộ gia đình là còn kinh phí là người ta lén lút đổ trộm.
Tôi cũng sẽ đề xuất với quận tạo điều kiện bố trí quy hoạch một cái điểm tập kết chung.
Của cái phế thải xây dựng.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác tuyên truyền vận động tới các ban ngành đoàn thể.
Các tổ dân phố và các tầng lớp nhân dân.
Để chấm dứt hiện tượng này và duy trì một môi trường sống trong lành.
Chính quyền địa phương cần đẩy mạnh hơn nữa công tác quản lý, tuyên truyền, xử phạt.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần nâng cao ý thức để tự bảo vệ môi trường sống của chính mình.